Ngày 20 tháng 6 năm 2019, Báo Nhân dân đã phối hợp với Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đã tuyển chọn xuất bản cuốn sách Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Trong chương trình Tâm điểm ngày 21 tháng 6 năm 2019.
Truyền hình Nhân dân và các vị khách mời phân tích về sự lan tỏa của một nhân cách lớn.
Cũng là phần 1 của cuốn sách.
Trong chương trình Tâm điểm ngày hôm nay, chúng ta sẽ gặp gỡ với biên tập viên Minh Anh.
Và các vị khách mời để cùng tiếp tục bàn luận về phần 2 của cuốn sách.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với tình cảm của nhân dân trong nước và bạn bè quốc tế.
Để hiểu rõ hơn về tâm và tầm của nhà lãnh đạo kính mến của chúng ta.
Ngay sau đây, chúng tôi sẽ kết nối với biên tập viên Minh Anh.
Vâng, xin mời biên tập viên Minh Anh.
Vâng, xin được cảm ơn trường quay S2.
Và xin kính chào quý vị và các bạn.
Chúng ta lại cùng gặp nhau để cùng tiếp tục gặp gỡ với hai vị khách mời.
Là nhà báo Văn Bắc.
Phóng viên cao cấp chuyên trách Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Cùng nhà báo, nhà thơ Bùi Hoàng Tám.
Chúng ta sẽ cùng tiếp tục với câu chuyện từ hôm trước, đúng không ạ?
Về Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Với tình cảm của nhân dân và bạn bè quốc tế.
Hôm nay chúng ta sẽ đi vào một cái nội dung.
Mà có lẽ là có mang tính chất là thời sự rất được nhiều người quan tâm.
Và nhận được rất nhiều những bài bình luận của mọi tầng lớp nhân dân.
Đó là tâm và tầm của một nhà lãnh đạo cao nhất của Đảng và Nhà nước.
Nhà báo Bắc Văn.
Ông cảm nhận như thế nào về hai chữ tâm và tầm ở đây?
Về cái tâm và cái tầm của nhà lãnh đạo đấy.
Thì đối với đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, chúng thấy.
Ở đồng chí đấy có cái tư duy của một nhà triết học, một nhà khoa học rất rõ ràng.
Mà cái tư duy ấy không phải đến khi đồng chí làm lãnh đạo cấp cao.
Mà khi ở tạp chí Cộng sản.
Các bài viết của đồng chí đã thể hiện những cái đó.
Và cho đến bây giờ cái tư tưởng của đồng chí đấy vẫn có một sự nhất quán.
Khi nhìn một sự việc, một vấn đề.
Bao giờ đồng chí cũng nhìn được cái chiều sâu lịch sử của nó.
Quá trình hình thành của nó hiện tại và hướng phát triển của nó như thế nào.
Cho nên cái tầm của nhà lãnh đạo đồng chí thể hiện rất rõ.
Trong các bài phát biểu, trong các chỉ đạo.
Tôi nói ví dụ như khi Bộ Chính trị ban hành cái chỉ thị 35.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
thì đồng chí tổng bí thư chủ tịch nước nguyễn phú trọng
Có một bài viết đăng trên các báo.
Đồng chí chỉ ra nhiều vấn đề rất phải để ý.
Đó là khi đánh giá một nhiệm kỳ 5 năm.
Thì chúng ta không chỉ có đánh giá nhiệm kỳ 5 năm.
Mà phải nhìn lại 10 năm trước đó.
Và thậm chí phải nhìn lại 35 năm đổi mới.
Về cá nhân tôi thì tôi thấy là.
Chết về cái tâm ấy.
Thì tôi nghĩ Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Có lẽ cái tâm nguyện lớn nhất của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Luôn luôn lúc nào cũng.
Tôi nghĩ nhé là theo suy nghĩ tôi.
Là chỉnh đốn Đảng, chống tham nhũng.
Có lẽ chính cái điều làm trong sạch đội ngũ Đảng.
Là một trong những cái mà mối quan tâm hàng đầu.
Theo của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước.
Và để lại được làm điều đó.
Thì hình như Tổng Bí thư đã Chủ tịch nước.
Phải chuẩn bị cho việc này.
Mà không phải chuẩn bị cho mình mình đâu.
Ông phải tạo lập được, ông phải sống như thế nào này.
Cho bản thân ông này, gia đình ông này.
Và là một tấm gương.
Để sau này ông mới làm được.
Như ông nói là nếu không bàn tay sạch.
Bàn tay nhúng chàm thì làm sao có thể.
Làm sạch được. Còn về tầm thì.
Qua những bài viết, qua những tác phẩm.
Của Tổng Bí thư qua cuộc nói chuyện.
Qua những cách làm thì tôi thấy là.
Có tính sách lược.
Cái gì là trước mắt, cái gì là lâu dài.
Mà cái sách lược nó thể hiện rất giản dị thôi.
Ông Tổng Bí thư.
Bao giờ thế khi tiếp xúc cử tri.
Cử tri rất sốt ruột.
Nhưng Tổng Bí thư bình tĩnh.
Nói là chống tham nhũng.
Là công cuộc bền bỉ.
Lâu dài, kiên quyết.
Không ngừng nghỉ.
Và có một câu đấy là phát hiện đến đâu.
Xử lý đến đấy.
Thì chúng ta thấy một số vụ đấy.
Hôm nay phát hiện anh lấy cái này, tham nhũng cái này.
Vi phạm cái này thì xử lý mức này.
Ngày mai phát hiện ra.
Ở mức cao hơn thì xử lý cao hơn.
Tức là những người tham nhũng.
Luôn luôn sống trong một cái tâm trạng là.
Hoàn toàn thể bất cứ lúc nào khi phát hiện ra.
Thì lại xử lý. Thế thì cho nên là.
Cái ấy nó tính răn đe rất cao.
Và cái cách làm ấy.
Nó thể hiện.
Vừa thể hiện sự bình tĩnh.
Bền bỉ, kiên trì.
Và không có vùng cấm.
Tôi thấy chính điều đó đã thuyết phục được.
Cả những người vi phạm.
Tôi muốn nói thêm một cái ý này này.
Nói về cái tâm của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước ấy.
Trước hết cái tâm chúng ta thấy rõ nhất.
Đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch.
Đó là cái tâm vì dân, vì nước, vì Đảng.
Cái lớn nhất là đó.
Bất kỳ một việc gì bức xúc đồng chí trăn trở.
Bất kỳ một việc gì.
Dân kêu ca, đồng chí đấy không yên lòng.
Và theo tôi nghĩ có lẽ.
Đấy là một.
Trong những cái động lực để đồng chí.
Đẩy mạnh công cuộc đấu tranh chống tham nhũng hiện nay.
Nhưng mà khi đi vào xử lý.
Các vụ việc cụ thể.
Thì chúng ta thấy đồng chí rất kiên quyết.
Như đồng nhà báo, nhà thơ Bùi Hoàng Tám.
Vừa nói, rõ đến đâu xử lý đến đấy.
Nhưng mà trong xử lý cán bộ.
Nó lại rất nhân văn, kỷ luật một vài người.
Để cứu một người.
Chúng ta xử lý cán bộ.
Nhưng phải mở đường cho người ta tiến.
Thì tôi thấy cái nhân văn ở.
Cái tâm của nhà lãnh đạo.
Là ở chỗ đó.
Bùi Hoàng Tám có thể.
Bổ sung thêm về.
Những cái điểm nhấn.
Của chữ tâm và chữ tầm ở đây.
Được thể hiện trong các.
Cái sách lược cũng như là.
Những cái quyết sách hàng ngày.
Ngoài cái câu chuyện mà chúng ta vừa nhắc tới là.
Xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Tôi cho là.
Những cái đường lối mà.
Thì nó gắn kết với nhau.
Chúng ta phải thấy ví dụ như thế này nhé.
Cái tăng trưởng kinh tế của mình.
Những năm vừa qua.
Tăng trưởng cao.
Phải nói là.
Lập nhiều kỷ lục.
Thế thì không thể không nói đến là cái tác động của công cuộc phòng chống tham nhũng.
Chính vì phòng chống tham nhũng.
Làm đầy mạnh.
Thì các doanh nghiệp.
Bớt bị phiền hà.
Bớt bị hạch sách.
Bớt bị gọi là.
Luồn lọt cửa sau, cửa nọ cửa kia.
Và người ta tin tưởng.
Và người ta đầu tư.
Người ta tập trung.
Cho cái việc ấy.
Thế thì kinh tế đi lên.
Tất cả những cái mối quan hệ hữu cơ của.
Những chiến lược, những cái chính sách.
Mà những người.
Đảng và nhà nước của chúng ta.
Đứng đầu là.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đang hết sức quan tâm với.
Cái tầm nhìn.
Dài như vậy.
Và đó cũng là lý do mà.
Chúng ta có thể thấy rằng là không.
Chỉ thu hút được sự tin yêu của đồng bào cả nước mà hình ảnh của.
Nhà lãnh đạo cấp cao của Việt Nam cũng đang để lại ấn tượng.
Tốt đẹp đối với trong mắt bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị và các bạn, nhưng như đã nói ở chương trình trước.
Cuốn sách mà báo Nhân Dân tuyển chọn.
Chúng ta không chỉ nói về một nhà lãnh đạo cấp cao nhất.
Của đất nước.
Mà muốn thông qua những câu chuyện cụ thể để tiếp thêm cảm hứng, động lực.
Và tập hợp nhiều hơn nữa sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc.
Dưới ngọn cờ của Đảng vì một mục tiêu chung.
Là hướng tới dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Cũng như nâng tầm uy tín và vị thế của đất nước.
Đến đây thì chúng tôi cũng xin được cảm ơn hai vị khách mời đã có những.
Rất là thú vị và hữu ích với chương trình.